Hiện nay nông dân ở các tỉnh Tây Nguyên nói chung và Đắk Nông nói riêng đang bước vào chính vụ thu hoạch hồ tiêu.
Tuy nhiên, người nông dân kém vui vì trong những năm gần đây, giá hồ tiêu liên tục giảm sâu.
Bên cạnh đó, do hạn hán kéo dài khiến năng suất của hồ tiêu năm nay giảm từ 20 đến 25% so với trước.
Nên người trồng hồ tiêu ở Đắk Nông lâm vào cảnh mất mùa kép.
Vấn đề nâng cao chất lượng và phát triển bền vững hồ tiêu lại được đặt ra trong bối cảnh loại cây này.
Đang liên tục phát triển nóng, vượt tầm kiểm soát của chính quyền địa phương.
Đây là vườn hồ tiêu của ông Đào Thành, xã Nâm Nờ Giang, huyện Đắk Song.
Với diện tích hơn 5 hectare tiêu kinh doanh, những năm được mùa sản lượng đạt khoảng 20 tấn.
Với giá bán giao động từ 180 đến 200.000 đồng một kg, ông Thành thu về gần 4 tỷ đồng.
Thế nhưng năm nay do gặp nắng hạn kéo dài ngay từ đầu vụ.
Khiến chuỗi tiêu bị răng cưa, kéo giảm sản lượng khoảng hai mươi ba mươi.
Cùng với đó, giá hồ tiêu liên tục giảm sâu, hiện nay chỉ còn khoảng 130.000 đồng một kg.
Nên mùa thu hoạch tiêu năm nay, ông Thành bị thiệt hại rất lớn. Năm nay thì bước chung là nó chính vụ, nhưng mà giá cả với thị trường của hồ tiêu thì nó không được theo cái ý muốn, tức là thị trường nó cũng bấp bênh, tức là hồi lên hồi xuống.
Theo quy hoạch đến năm 2020, diện tích cây hồ tiêu của Đắk Nông khoảng 14 hectare.
Tuy nhiên đến thời điểm hiện nay, con số này đã vượt lên gấp đôi với khoảng 28.000 hectare.
Ngoài việc chuyển đổi diện tích cây trồng khác sang trồng tiêu.
Người dân còn phá rừng lấn chiếm đất lâm nghiệp để ồ ạt trồng tiêu, bất chấp khuyến cáo của các cơ quan chức năng.
Trên cái cơ sở là tình hình là hội nhập kinh tế quốc tế sâu rộng như hiện nay.
Thì cái chất lượng và cái nguồn gốc xuất xứ, rồi thương hiệu, nhãn hiệu.
Đối với sản phẩm nông nghiệp là rất quan trọng.
Thì huyện Đắk Lắk cũng là huyện ủy.
Ủy ban nhân dân huyện cũng đã chỉ đạo và ban hành những cái nghị quyết.
Cũng như là cái chương trình thực hiện về nông nghiệp.
Thì tập trung hướng dẫn cho bà con nông dân là hạn chế cái việc mở rộng diện tích hồ tiêu.
Bằng hình thức là chặt phá cao su để trồng tiêu.
Tình trạng chặt trồng, trồng chặt, sản xuất theo thời giá đã và đang diễn ra nhiều năm nay.
Đối với một số loại cây trồng.
Gây thiệt hại lớn.
Đối với người sản xuất, nhiều nông dân đã rơi vào cảnh trắng tay.
Hiện nay cây hồ tiêu đang tiếp tục lặp lại kịch bản phát triển ồ ạt theo kiểu mạnh ai nấy làm.
Bất chấp quy hoạch khuyến cáo của chính quyền địa phương và tương lai của cây hồ tiêu cũng không nằm ngoài lệ.
Ngay từ bây giờ người trồng hồ tiêu phải tỉnh mộng làm giàu trong chớp mắt.
Có phương pháp canh tác hợp lý, bền vững để không rơi vào ngõ cụt khi giá tiêu đổi chiều.
Hoặc cây tiêu bị bệnh chết nhanh, chết chậm trên diện rộng như thời gian qua.